Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới sáng ngày 16 tháng 6 của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu là những thông tin dự báo thời tiết.
Thưa quý vị, đáng chú ý nhất trên cả nước trong ngày hôm nay là nắng nóng tại khu vực Trung Bộ.
Suốt dọc từ Nghệ An đến Phú Yên có nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất là từ 35 đến 36 độ.
Có nơi trên 37 độ và độ ẩm không khí là từ 55 đến 65%.
Chính vì vậy nền nhiệt kết hợp với độ ẩm cao, độ ẩm giảm thấp nên nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn.
Ở khu vực dân cư do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ cao cháy rừng ở khu vực Trung Bộ.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Bên cạnh đó, người dân cũng nên hạn chế làm việc hay là lưu thông ngoài trời.
Vào lúc nắng đạt cường độ mạnh nhất là từ 13 giờ đến 16 giờ để đảm bảo sức khỏe.
Đó là một vài thông tin thời tiết đáng chú ý.
Chi tiết nhiệt độ cho các vùng sẽ được chúng tôi cập nhật ở phần cuối của chương trình.
Còn bây giờ sẽ là các nội dung chính.
Tin an ninh trật tự cập nhật.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa phá chuyên án.
Bắt giữ đối tượng tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ gần 1.000 viên ma túy tổng hợp.
Vào lúc 21 h ngày 13 tháng 6.
Tại số nhà 1 đường Võ Thị Sáu, phường Phú Hội, thành phố Huế.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Bắt quả tang đối tượng Hà Văn Chí, 26 tuổi, tạm trú tại thành phố Huế.
Đang tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Tang vật thu giữ gồm 921 viên ma túy tổng hợp.
Hai dao bấm, một bình xịt hơi cay, một xe máy và 2 triệu đồng tiền mặt.
Được biết Trí là đối tượng đã có một tiền sự sử dụng trái phép chất ma túy.
Một tiền án lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Một tiền án trộm cắp tài sản.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được đấu tranh mở rộng.
Cũng liên quan đến ma túy.
Phạm Văn Tấn sinh năm 1993, chú huyện Vũng Liêm.
Vừa bị Tòa nhân dân tỉnh Vĩnh Long tuyên phạt 20 năm tù.
Về tội danh vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, ngày 22 tháng 8 năm 2021.
Chấp hành biên bản vi phạm hành chính về lỗi vượt xe trong những trường hợp không được vượt. Bốn đối tượng trong hai vụ khai thác cát trái phép vừa bị công an tỉnh Đồng Tháp phát hiện bắt quả tang. Ngày 15 tháng 6, trên tuyến sông Tiền thuộc thủy phận ấp Tân An, xã An Nhơn, huyện Châu Thành, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh phối hợp với Công an huyện Châu Thành.
Bắt quả tang hai vụ khai thác cát sông trái phép với bốn đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ hai phương tiện xà lan, hai máy bơm nước.
Hai đầu ống hút cát bằng kim loại và 80 mét khối cát trên các phương tiện.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vụ việc và bàn giao toàn bộ tăng vật.
Cho công an huyện Châu Thành xử lý theo thẩm quyền.
Thành phố Hội An của tỉnh Quảng Nam hiện nay có hơn 1.400 di tích.
Phân bổ với mật độ dày đặc trong khu phố cổ.
Những ngôi nhà cổ chủ yếu được làm từ gỗ, nhiều nhà kết hợp với kinh doanh buôn bán.
Chứa nhiều vật liệu dễ gây cháy nổ.
Đặc biệt trong mùa nắng nóng này thì nguy cơ cháy nổ luôn thường trực.
Khiến các di tích bị đe dọa.
Trước tình hình đó, công an thành phố Hội An cùng với chính quyền địa phương.
Đang tăng cường triển khai nhiều biện pháp để nâng cao ý thức cho người dân.
Chủ động phòng chống cháy nổ trong mùa nắng nóng.
Vào tháng 3 năm 2022.
Thành phố Hội An đã xảy ra một vụ cháy lớn.
Ở số nhà 134 Nguyễn Thái Học, phường Bình An.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy công an thành phố Hội An.
Đã huy động 5 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Phối hợp với lực lượng dân quân và người dân.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường để dập tắt đám cháy.
Sau 3 giờ đồng hồ, ngọn lửa được dập tắt.
Tuy nhiên toàn bộ tầng 2 của ngôi nhà cùng vật dụng đã bị thiêu rụi.
Đây là ngôi nhà cổ hàng trăm năm tuổi ở thành phố Hội An.
Vụ cháy này đã gióng lên một hồi chuông cảnh báo.
Về nguy cơ cháy nổ tại các di tích trong khu phố cổ.
Hiện tại, Hội An có hơn 1.000 nhà cổ phân bố với mật độ dày đặc.
Chủ yếu làm bằng gỗ nên đã có hiện tượng mối mọt.
Chỉ cần một sự cố chập điện, một đốm lửa nhỏ đã có thể gây ra cháy.
Nếu không chữa cháy kịp thời thì nguy cơ cháy lan.
Thiêu rụi nhiều ngôi nhà luôn thường trực.
Chúng tôi đã thường xuyên là đi kiểm tra các nhà.
Và nhắc nhở người dân thực hiện chấp hành tốt.
Các biện pháp như là trong việc sử dụng điện.
Sử dụng các nguồn nhiệt trong nấu nướng, trong các sinh hoạt.
Đồng thời thì chúng tôi cũng kiểm tra cái hệ thống bố trí nhà.
Ví dụ như là hệ thống bố trí điện, bố trí các thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Nhất là các nhà mà kết hợp sản xuất kinh doanh.
Ở Hội An, đa số nhà ở đều kết hợp sản xuất kinh doanh.
Chứa nhiều vật liệu.
Dễ gây cháy nổ như da, vải, gỗ, giấy.
Nhiều nhà cổ chỉ để kinh doanh nên sau 21 giờ thường không có người ở.
Nguy cơ cháy nổ rất cao, vì vậy mà ý thức người dân là vô cùng quan trọng.
Trong công tác phòng chống cháy nổ tại phố cổ.
Mình ở trong phố cổ này mình có ý thức rất là cao vì cái việc cháy nổ.
Ban công an cũng tuyên truyền cho mình rất là nhiều.
Khi đi về tối về mình tắt hết điện rồi có bình chữa cháy hai ba bình trong nhà rồi đó.
Để tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy tại cơ sở.
Thành phố Hội An đang triển khai dự án phòng cháy chữa cháy khu phố cổ mới.
Với tổng kinh phí hơn 200 tỷ đồng, lắp đặt hệ thống báo cháy tự động.
Tại hơn 1.000 di tích, xây dựng bể chứa nước ngầm 1.000 mét khối.
Hệ thống điện thông minh, camera giám sát chữa cháy.
Cùng với đó, công an thành phố Hội An cũng đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền người dân.
Và thành lập các đội phòng cháy chữa cháy thường trực.
Phối hợp với lực lượng dân phòng tập huấn nghiệp vụ, sẵn sàng khi có cháy nổ xảy ra.
Đối với công an thành phố thì hiện nay thì đang tiến hành tổ chức kiểm tra cái công tác.
Đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy và triển khai các nhiệm vụ chỉ tiêu công tác phòng cháy chữa cháy.
Đối với các ban chỉ đạo phòng cháy chữa cháy của xã phường và các cơ quan đơn vị.
Đồng thời là tiến hành là tổ chức huấn luyện nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy cho.
Các lực lượng phòng cháy cháy dân phòng, phòng cháy chữa cháy cơ sở ở các cơ quan đơn vị trên địa bàn.
Đường vào phố cổ rất hẹp, xe cứu hỏa khó tiếp cận hiện trường.
Mất nhiều thời gian mới đến được điểm cháy để ứng cứu, dẫn đến thiệt hại nghiêm trọng.
Vì vậy, để hạn chế hỏa hoạn xảy ra, đòi hỏi người dân và các đơn vị cần nâng cao cảnh giác.
Đặc biệt trong việc sử dụng điện, cúng tế, thờ tự.
Thưa quý vị, khu vực phía Nam đang là điểm nóng sốt xuất huyết của cả nước.
Chiếm khoảng 80% số ca mắc và 100% số ca tử vong.
Bên cạnh đó thì một số bệnh truyền nhiễm khác cũng đang có xu hướng tăng nhanh tại khu vực này.
Thế nhưng hiện nhiều địa phương lại đang rơi vào tình trạng thiếu hóa chất, thiếu thuốc.
Thiếu dịch truyền điều trị cho bệnh nhân. Điều này đã khiến công tác phòng chống dịch gặp khó khăn.
Và tháo gỡ bài toán này thì vẫn đang là vấn đề nóng cần được giải quyết càng sớm càng tốt. Từ đầu năm 2022 đến nay, khu vực phía Nam ghi nhận gần 40.000 trường hợp mắc sốt xuất huyết nhập viện, trong đó có gần 1.200 ca mắc nặng và 36 trường hợp tử vong. Đặc biệt, chỉ riêng trong tuần qua,

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hiện nay, tay chân miệng cũng tăng nhanh. Chỉ tính riêng từ ngày 3 đến ngày 9 tháng 6, thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận khoảng 1.000 ca tay chân miệng. Sốt xuất huyết và tay chân miệng đều là bệnh truyền nhiễm, biểu hiện đầu tiên ở người bệnh là sốt, sau đó là phát ban.
Vì vậy, để tránh điều trị sai, người bệnh cần tới cơ sở y tế thăm khám, sử dụng thuốc theo đúng chỉ định của bác sĩ.
Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa ông có thể cho biết những cái khó khăn trong công tác phòng chống dịch hiện nay là gì ạ?
Cái biến đổi thời tiết khí hậu cũng là một cái ảnh hưởng nhất định.
Cái thứ ba là những cái việc mà phòng bệnh của người dân.
Đối với những cái bệnh mà không phải Covid 19 thì cũng có những cái phần nào chủ quan.
Và một cái điểm mà chúng tôi cũng thấy rằng là nó rất khó khăn là nguồn lực.
Nguồn lực ở đây là cán bộ y tế, y tế dự phòng, y tế cơ sở.
Vừa qua các bạn biết rằng là nhiều cán bộ là thế rồi chuyển ra y tế tư mà chống dịch phải là y tế công.
Thế rồi vấn đề rằng là chúng ta vẫn cứ đang là theo cái guồng máy là đáp ứng cái dịch bệnh Covid-19 mà đôi khi các cấp chính quyền cũng như là người dân thì lại không để ý tới những cái dịch bệnh này.
Thế và một cái điểm nữa mà chúng tôi cũng thấy rằng là nguồn lực về tất cả các mặt tài chính rồi vân vân.
Chúng ta cũng dồn quá nhiều vào Covid 19.
Và trong những thời gian qua mà tôi muốn nói một cái điều rằng là khi mà chống dịch.
Covid-19 thì chúng ta không đáp ứng được các cái dịch vụ y tế cơ bản.
Như ông vừa chia sẻ thì một trong những khó khăn trong công tác phòng chống dịch đó là chúng ta thiếu nguồn nhân lực cũng như là những cái trang thiết bị y tế.
Vậy thì ông có thể cho biết lý do cụ thể của vấn đề này là ra sao ạ?
Mặc dù là Quốc hội đã có cái phê duyệt một gói 15.000 tỷ cho y tế dự phòng, y tế cơ sở.
Nhưng mà chúng tôi nghĩ rằng là phần cần có cái đáp ứng một cách sao cho nó phù hợp, nâng cao cái năng lực của hệ thống y tế lên.
Người ta không những.
Là chống dịch Covid 19 mà người ta phải đối phó với nhiều các cái bệnh dịch khác.
Thể hiện thực hiện các cái chương trình mục tiêu y tế khác.
Thì ở đây thì thứ nhất là trong cái lúc mà nguồn lực của chúng ta hạn chế thì chúng ta phải tập trung làm sao mua cho nó trọng tâm trọng điểm.
Tránh cái hiện tượng là mua dàn trải.
Vâng, vậy để giải quyết bài toán này thì theo ông chúng ta sẽ cần những cái chính sách gì trong thời gian tới?
Chúng tôi nghĩ rằng là chúng ta cũng cần phải có những cái chính sách.
Mà làm rõ hơn về những các cái vấn đề liên quan tới là mua sắm cho cái cán bộ y tế.
Tạo điều kiện cho những cái hành lang pháp lý.
Và một cái điểm nữa thì chúng tôi cũng nghĩ rằng là các cái cơ chế cũng phải.
Cán bộ mà vừa rồi có những đại biểu nói rất là đúng đấy.
Nghĩa là anh làm chuyên môn thì không thể làm.
Mà quản lý một cách nó thông thạo được khi đi.
Có thể người ta biết nhưng mà cũng không đủ thời gian để người ta làm những cái việc đó, không kiểm tra giám sát được hết.
Và dẫn tới những cái việc mà sai sót.
Và một lần nữa chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình ngày hôm nay.
Ngày 30 tháng 6 là hạn cuối giảm lệ phí làm căn cước công dân gắn chip.
Tăng thời gian thực hành lái ô tô trên đường.
Là những chính sách có hiệu lực trong tháng.
Theo thông tư số 120 năm 2021 của Bộ Tài chính về giảm các loại phí.
Trong đó lệ phí làm căn cước công dân gắn chip sẽ được giảm 50%.
Chính sách ưu đãi này sẽ chỉ kéo dài hết ngày 30 tháng 6.
Sau ngày này, người dân đi làm căn cước gắn chip sẽ phải trả theo mức phí như cũ.
Cụ thể, người dân chuyển từ chứng minh nhân dân 9 số, 12 số sang thẻ căn cước công dân.
Cần nộp 30.000 đồng một thẻ.
Người dân đổi thẻ cũ, hỏng, thay đổi thông tin, có sai sót về thông tin.
Phải đóng 50.000 đồng một thẻ.
Người dân xin cấp lại thẻ khi bị mất hoặc được trở lại quốc tịch Việt Nam.
Phải đóng 70.000 đồng một thẻ.
Theo Nghị định số 123 năm 2020 của Chính phủ, doanh nghiệp, tổ chức kinh tế.
Đã thông báo phát hành hóa đơn đặt in, hóa đơn tự in hoặc đã mua hóa đơn của cơ quan thuế.
Trước ngày 19 tháng 10 năm 2020.
Vẫn được tiếp tục sử dụng hóa đơn đó đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2022. Sau đó, từ ngày 1 tháng 7 năm 2022, các doanh nghiệp, tổ chức kinh tế, hộ kinh doanh, cá nhân kinh doanh.
Sẽ phải chuyển sang sử dụng hóa đơn điện tử.
Hiện nay, 63 tỉnh thành trên cả nước đã triển khai áp dụng hóa đơn điện tử.
Có hiệu lực từ ngày 15 tháng 6, thông tư số 04 năm 2022 của Bộ Giao thông Vận tải.
Đã điều chỉnh thời gian học thực hành lái xe trong chương trình đào tạo lái xe ô tô.
Theo đó, người học lái ô tô hạng B1 xe số tự động sẽ tăng thực hành trên đường từ 20 lên.

trong khi đó số giờ thực hành trên sân tập của các hạng lái xe đều giảm xuống
việc tăng thời gian học lái xe trên đường trường được kỳ vọng sẽ giúp nâng cao chất lượng lái xe
giúp tài xế làm quen với các tình huống thực tế
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua những bài viết đáng chú ý có trên các số báo ra trong sáng ngày hôm nay.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua, giá xăng dầu thế giới liên tục tăng mạnh.
Theo các chuyên gia, đã đến lúc Bộ Công Thương và Bộ Tài chính cần có giải pháp.
Nhằm hạn chế những tác động của giá xăng dầu đến nền kinh tế và người dân, doanh nghiệp.
giảm thuế bất kỳ
giảm thuế bất kỳ
Giảm thuế bảo vệ môi trường, tạm dừng trích nộp quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Giảm thuế tiêu thụ đặc biệt với mặt hàng xăng dầu trong nước, rút ngắn thời gian điều hành.
Tăng nguồn dự trữ xăng dầu quốc gia là những giải pháp được các chuyên gia và doanh nghiệp đưa ra.
Điều này sẽ giúp giảm áp lực tăng giá trong nước.
Theo tính toán, với việc giảm thuế bảo vệ môi trường, thu ngân sách nhà nước từ ngày 1 tháng 4 đến hết năm hai nghìn hai mươi.
Sẽ giảm khoảng gần 24.000 tỷ đồng.
Tuy nhiên, các chuyên gia cho rằng số tiền này ít hơn rất nhiều nếu so với phần tiền ngân sách thu được từ thuế nhập khẩu.
Khi giá xăng dầu liên tục tăng từ đầu năm đến nay.
Ngân hàng Nhà nước đã ban hành thông tư hướng dẫn thực hiện chính sách hỗ trợ 2% lãi suất vay vốn.
Trong chương trình phục hồi kinh tế.
Song nhiều doanh nghiệp lo lắng khó tiếp cận được gói vay này khi mà ngân hàng không hạ chuẩn cho vay.
Một số doanh nghiệp cho rằng tiêu chuẩn gói vay này.
Còn khắt khe hơn trước khi để tiếp cận được gói vay.
Doanh nghiệp phải đảm bảo các điều khoản như phải có doanh thu và lợi nhuận, có tài sản thế chấp.
Trong khi đây là những thứ doanh nghiệp đang thiếu và cần được hỗ trợ.
Do đó, doanh nghiệp kiến nghị được dùng cơ sở kinh doanh, doanh thu hiện tại.
Hoặc dùng những tài sản lưu động để chứng minh khả năng phục hồi.
Chứ không nhất thiết phải đảm bảo bằng bất động sản, tài sản hữu hình chính chủ như bình thường.
Còn nếu áp điều kiện hiện nay thì câu chuyện khó chạm được gói sẽ tiếp diễn trở lại.
Chỉ còn ít ngày nữa thì kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông sẽ diễn ra.
Sau hàng loạt tiêu cực xảy ra trong kỳ thi của một số năm trước.
Thì câu hỏi đặt ra là kỳ thi năm nay được tổ chức như thế nào?
Để có thể đảm bảo nghiêm túc, khách quan và công bằng.
Lãnh đạo Bộ Giáo dục và Đào tạo khẳng định các quy định liên quan tới khâu đề thi.
Của kỳ thi năm 2022 sẽ chặt chẽ hơn.
Theo đó, Bộ sẽ phân định rõ trách nhiệm.
của các giáo dục và đào tạo
Cá nhân giữa các khâu xây dựng, quản lý ngân hàng câu hỏi thi.
Biên soạn, biên tập, thẩm định, lựa chọn và nhập liệu câu hỏi thi.
Ở các khâu lựa chọn nhập liệu câu hỏi vào ngân hàng câu hỏi.
Được tăng cường biện pháp bảo mật.
Trong đó phân định rõ trách nhiệm của các cá nhân tham gia ban đề thi.
Về công tác in, sao, vận chuyển, lưu trữ đề thi.
Bộ Giáo dục và Đào tạo lưu ý địa phương có các phương án bảo vệ khu vực in sao.
Vận chuyển và lưu trữ đề thi, đặc biệt chú trọng công tác lựa chọn cán bộ.
Cơn khát thiếu thuốc điều trị, thiếu vật tư y tế.
Đang lan tràn tại nhiều bệnh viện.
Từ tuyến tỉnh, thành phố cho tới trung ương.
Hậu quả của điều tưởng chừng như vô lý này lại đổ hết lên người bệnh.
Đang phải ngày đêm chống chọi với bệnh tật.
Theo ghi nhận của báo Lao Động.
Việc không được cấp đầy đủ thuốc theo bảo hiểm y tế.
Là hoàn cảnh chung của nhiều bệnh nhân khi đến khám và điều trị.
Tại một số bệnh viện tuyến tỉnh trong thời gian gần đây.
Đặc biệt, nhiều bệnh nhân phải móc hầu bao mua thêm thuốc.
Với lý do là bệnh viện cạn thuốc.
Việc phải tự bỏ tiền túi ra để mua khiến nhiều người bệnh bức xúc vì mất quyền lợi.
Trong khi đó, hầu hết lãnh đạo các bệnh viện đều ngại lên tiếng vì sợ.
Đại biểu Quốc hội Nguyễn Anh Trí, đoàn Hà Nội cho rằng.
Nguyên nhân của thực trạng trên là các giám đốc không mặn mà.
Thậm chí ngần ngại thực hiện các gói thầu mua sắm thiết bị y tế vì sợ sai.
Mức lương tối thiểu tăng 6% là tin vui đối với công nhân lao động.
Tuy nhiên, nhiều người băn khoăn về việc.
Nghị định mới thì lại không quy định lao động qua đào tạo được trả lương cao hơn 7%.
So với mức lương tối thiểu vùng.
Chia sẻ với báo Kinh tế và Đô thị, Chủ tịch Công đoàn một doanh nghiệp cho biết.
Trong Nghị định số 38 quy định tăng lương 6%.
Nhưng không bắt buộc chủ sử dụng lao động cộng 7% lương qua đào tạo.
Đây sẽ là kẽ hở để doanh nghiệp không cộng 7% lương cho người lao động.
Nếu trường hợp lương tối thiểu tăng 6% nhưng doanh nghiệp lại cắt khoảng 7% qua đào tạo.
Thì người lao động bị âm 1%.
Tuy nhiên, một số chuyên gia lao động cho rằng.
Về nguyên tắc thì chính phủ bỏ quy định 7% là đúng để tuân thủ khái niệm về lương thị trường.
Những người đã học nghề muốn có lương cao hơn.
Phải qua thỏa thuận với chủ sử dụng lao động và phụ thuộc vào cung cầu lao động.